Tối qua 8 tháng 7, đoàn nghi lễ Công an Nhân dân thuộc Bộ Tư lệnh Cảnh sát Cơ động Bộ Công an đã tổ chức chương trình biểu diễn nhạc kèn kết hợp múa và diễu hành đường phố tại khu vực quảng trường Nguyễn Văn Linh, thành phố Hưng Yên, tỉnh Hưng Yên.
Tại chương trình, rất đông người dân được thưởng thức nhiều tác phẩm nổi tiếng ca ngợi Đảng, Bác Hồ, quê hương đất nước, lực lượng công an nhân dân.
Ngoài ra, các nghệ sĩ, chiến sĩ của đoàn cũng biểu diễn tác phẩm bài ca Cảnh sát cơ động và một số tác phẩm về Hưng Yên qua phần trình diễn của dàn nhạc kèn của đoàn nghi lễ Công an Nhân dân.
Đây là chương trình nghệ thuật đặc sắc được đầu tư kỹ lưỡng về nội dung và hình thức.
Không chỉ biểu diễn nhạc mà các chiến sĩ còn kết hợp biểu diễn múa, diễu hành đường phố nhằm mang đến cho người dân những tiết mục ấn tượng.
Đây cũng là lần đầu tiên người dân Hưng Yên được thưởng thức màn diễu hành đường phố đặc biệt từ những người chiến sĩ thuộc Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động.
Chương trình nhằm tuyên truyền sâu rộng trong các tầng lớp nhân dân về tình yêu quê hương đất nước, ca ngợi Đảng, sự cống hiến vĩ đại của Chủ tịch Hồ Chí Minh đối với sự nghiệp cách mạng Việt Nam, khơi dậy niềm tự hào về truyền thống lịch sử của dân tộc.
Đồng thời đây cũng là hoạt động ý nghĩa góp phần nâng cao đời sống văn hóa tinh thần, tăng cường mối quan hệ mật thiết, gắn bó giữa lực lượng công an với nhân dân, qua đó góp phần xây dựng hình ảnh về người chiến sĩ công an nhân dân thân thiện, gần gũi, hết lòng vì nhân dân phục vụ.